Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang vừa có kết luận thanh tra việc chấp hành chính sách pháp luật trong việc quản lý thu chi tài chính đối với Phòng Lao động Thương binh và Xã hội huyện Gìn Quao.
Theo đó, tổng số tiền sai phạm tại đơn vị này là hơn 8 tỷ 469 triệu đồng, trong đó thủ quỹ của đơn vị là bà Nguyễn Thị Lệ Hằng đã có hành vi chiếm đoạt hơn 8 tỷ 181 triệu đồng.
Số tiền mà bà Nguyễn Thị Lệ Hằng chiếm đoạt gồm 3 tỷ 495 triệu đồng nguồn chi ngân sách người có công, 1 tỷ 929 triệu đồng tiền trợ cấp xã hội, 2 tỷ 229 triệu đồng tiền hỗ trợ điện cho hộ nghèo, 110 triệu đồng tiền đào tạo nghề, 304 triệu đồng tiền bồi hoàn mặt bằng nghĩa trang liệt sĩ và một số nguồn tiền khác.

Và phó phòng thì nói là tiền thì hết rồi, không còn, nhưng mà tiền thì còn rất là lớn.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Gò Quao chỉ đạo kiểm điểm có hình thức kỷ luật.
Đối với nguyên trưởng phòng Nguyễn Trung Kiên, hiện là Chánh văn phòng huyện ủy.
Lê Quốc Văn hiện là Chủ tịch Liên đoàn Lao động huyện.
Kiểm điểm có hình thức kỷ luật bà Nguyễn Thị Thanh Mai, Phó trưởng phòng, Đoàn Tấn Hon, kế toán phòng.
Riêng trường hợp bà Nguyễn Thị Lệ Hằng có dấu hiệu cố ý làm trái và tham ô tài sản.
Đã vi phạm điều 165, 278 Bộ luật hình sự, chuyển hồ sơ sang cơ quan cảnh sát điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.